Ăn cháo hành như anh nói. Và cái điều kiện thời tiết thì nó có ảnh hưởng đến cái việc Có chị ạ. Ví dụ mực á, thì những bữa nào mà nước im không chảy thì dễ dính mực hơn những bữa nước chảy. Còn riêng những ngày trăng rằm á, thì không có mực nhiều đâu ạ. Tại trăng rằm á, thì nó mực trăng á, thì sáng xung quanh hết. Đặc tính của mực là ăn trên theo ánh sáng, cho nên mà khi nguyên cả xung quanh đều sáng hết thì mực sẽ không tập trung lên một chỗ cho mình câu. Một đêm ở trên biển, trải qua công việc của những người đi câu mực thì chúng tôi mới thấu hiểu được sự gian nan vất vả của những ngư dân và cũng cảm nhận được vẻ đẹp mà kỳ thú của biển cả về ban đêm. Mặc dù khá là mệt mỏi do lần đầu.
Rạp xiếc công viên Gia Định mà nhiều thế hệ người dân thành phố Hồ Chí Minh vẫn gọi quen là rạp xiếc Gia Định.
Có thể hiện sự xuống cấp rõ nét.
Tuy nhiên, nhìn nhận năng lực của thế hệ diễn viên, cơ quan quản lý đã chấp nhận tu sửa.
Chỉnh trang công trình, đem đến không gian hưởng thụ xiếc đàng hoàng hơn trong mùa Tết này.
Những hình ảnh các bạn vừa xem vừa rồi là hình ảnh của rạp xiếc Gia Định vào Tết Nguyên đán năm 2018.
Cách đây gần một năm.
Và đây là diện mạo mới của rạp Gia Định sau gần một năm sửa chữa.
Được sự chấp thuận của Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và Sở Văn hóa Thể thao thành phố.
Rạp xiếc Gia Định được bắt đầu xây mới từ giữa năm 2000.
Sau hơn 6 tháng thi công, công trình đã hoàn thành cơ bản không gian trình diễn.
Để phục vụ Gala Siếc quốc tế năm 2022.
Hai đoàn Việt Nam cùng ba đoàn từ Liên bang Nga, Uzbekistan và Tây Ban Nha.
Để có thể trình diễn xiếc ở một địa điểm sạch sẽ và tươm tất. Thiết kế.
Dạng rạp bạc thôi nhưng mà rất là.
Quy mô là rất là chắc chắn, có những cái dàn sắt, khung sắt rất là chắc chắn để cho các con em hay là cho khán giả đến xem.
Cũng yên tâm phần nào khi ngồi trên những hàng ghế của rạp xiếc, mặc dù là rạp lưu động nhưng mà rất là chắc chắn. Ngày xưa là cái rạp là nó bị hơi bị cũ, nhưng mà khi mà trời mưa là nó ướt hết ở xung quanh.
Làm muỗi rất là nhiều.
Nhưng mà bây giờ thì nó được sạch sẽ hơn.
Có một cái rạp nó hoàn chỉnh và nó đẹp.
Thì đó là niềm hạnh phúc của người diễn viên.
Cũng là một cái cố gắng gì đó.
Làm cho người diễn viên giống như là có một cái gì đó đam mê nghề hơn.
Và muốn cống hiến nhiều hơn nữa.
Hiện nhà hát nghệ thuật Phương Nam đang hoàn tất.
Giai đoạn cuối là khu trang điểm, khu lưu giữ đạo cụ.
Cũng như chuồng nuôi thú trong khuôn viên rạp xiếc gia đình.
Bên cạnh đó, theo nguyện vọng của nhiều diễn viên xiếc tại đây.
Mong mỏi sẽ có thêm khu vui chơi thiếu nhi.
Để hấp dẫn nhóm khán giả gia đình quanh năm.
Đội ngũ nghệ sĩ cũng kỳ vọng có thêm không gian tập luyện tách riêng.
Khỏi khu vực trình diễn để tăng hiệu quả tiết mục.
Tăng chất lượng trình diễn của xiếc Việt Nam thời gian tới.
Sáng Phương Nam xin được tạm dừng tại đây.
Quang Huy xin mời quý vị quay trở lại Hà Nội.
Để tiếp tục với bản tin an ninh ngày mới.
Xin được cảm ơn biên tập viên Quang Huy với những thông tin vừa rồi.
Và tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn.
Cùng đến với tiểu mục Sống khỏe mỗi ngày.
Vâng, quý vị thân mến, Tết là khoảng thời gian quý giá.
Để các thành viên trong gia đình.
Dù làm ăn xa đến mấy cũng trở về quê hương.
Sum họp gia đình.
Đoàn viên có lẽ đó là một ý nghĩa tốt đẹp nhất.
Mỗi dịp Tết đến xuân về.
Đúng vậy, chẳng thế mà mỗi một năm đi Bắc vào Nam.
Ai rồi cũng sẽ trở về nhà.
Gặp gỡ cha mẹ, anh em và bạn hữu.
anh thế cương chắc chắn cũng không phải là một ngoại lệ đúng không ạ
Tuy nhiên anh biết không, vào ngày Tết thì cũng có.
Những người không được trở về đón Tết cùng với gia đình của mình.
Họ sẽ có một cái Tết khác.
Đó là vì bệnh tật mà họ phải đón một cái Tết rất khác.
Khi mà cùng phải ở lại nơi xóm chạy thận.
Và chúng ta sẽ cùng gặp gỡ những nhân vật.
Trong phóng sự ngày hôm nay.
Con xóm nhỏ ở đường Lê Thanh Nghị này.
Là nơi cư trú của rất nhiều bệnh nhân chạy thận.
Xóm chạy thận ngày Tết cũng như ngày thường.
Bệnh nhân nào cũng tuần 3 buổi vào viện lọc máu.
Chị Hương mới vào xóm chạy thận được 3 tháng.
Tết năm nay sẽ thật.
Khác khi không có gia đình ở bên cạnh.
Mọi năm thì đầm ấm bên gia đình.
Cùng các con gói bánh chưng rồi là.
Sắm sửa cho các con vui.
Nhưng mà năm nay thì xa các con thì.
Ba bố con lại phải tự.
Chăm chút cho.
Cho ngày Tết thôi.
Thì mình xa gia đình thì rất là nhớ.
Rất là thương các con.
Cái lúc mà.
Cần mẹ nhất thì lại mẹ lại không ở bên.
Nhưng mà các con cũng phải.
Quen dần với cái bệnh của mẹ.
Tại vì suốt đời mẹ phải chạy như thế.
Căn phòng nhỏ của chị Hương.
Còn có một cụ bà ngoài 80 tuổi.
Một già một trẻ. May mắn.
Người mới vào.
Người đã ở xóm trọ gần 10 năm.
Họ sẽ cùng nhau đón một cái Tết bình dị xa.
đứa lớn nào đến rồi đấy
Đứa lớn thì con năm nay học lớp 4 rồi. Còn đứa bé thì mẫu giáo nhỡ.

Tới là nó muốn về.
Nhưng mà không về được.
Người già rồi đi.
Không phải được.
Con dâu cô ở đây thôi.
Mình có như thế nào để các bác.
Cũng tư vấn cho từ viên thuốc.
Nước uống rồi ăn uống như thế nào.
Để cho nó khỏe.
Được hòa nhập với các bác các cô.
Nên là cái bệnh tật của mình.
Cũng thuyên giảm đấy.
Là mình cảm thấy khỏe.
Mỗi người có một cái nỗi khổ riêng.
Nhưng mà nỗi khổ chung của bệnh tật thì ai cũng hiểu ai.
Và cũng đồng cảm với nhau.
Nỗi khổ bệnh tật không của riêng ai.
Với anh Hiểu, căn bệnh suy thận đã kéo dài 15 năm.
Và cũng là từng ấy thời gian.
Anh và vợ gắn bó với xóm chạy thận này.
Anh làm em cái đường vai này, cái cửa tay này.
Cho số bé thôi, không có là cái vải này nó mỏng đấy.
Cái áo đi, mai còn đi chợ sắm Tết mua mấy thứ. Bây giờ Nguyên đi chạy thận là mất.

Còn có nửa ngày về mệt thì làm ăn không làm ăn được bao nhiêu cả.
Đa số là phụ thuộc vào vợ là chính, mình chỉ phụ thêm.
Với mọi người, Tết là khoảng thời gian gặp gỡ lại bạn bè, người thân.
Nhưng với anh Hiểu hay nhiều người khác ở xóm chạy thận.
Tết là vẫn chỉ quanh quẩn nơi trọ và bệnh viện.
Nói chung là Tết thì đối với bệnh nhân chạy thận này cũng không khác gì ngày thường cả.
Bạn bè thì bây giờ ốm đau rồi thì cũng ít chơi bời.
Đi chơi thì người ta cũng không thích mình lắm, mình.
Nói chung là ở nhà đi chạy thận thì còn bạn bè.
Bây giờ thì ta cũng quan hệ nó cũng ít hơn so với ngày khỏe.
Mọi người thì ăn uống rồi bàn chuyện làm ăn hay chuyện nọ chuyện kia.
Mình chẳng có chuyện gì, chỉ có mỗi ốm đau mới đến viện thành bị tự ti.
Thì bây giờ hầu như anh cũng không đi đâu ngoài chạy thận với cả về nhà trọ.
Nhưng Tết không phải vì vậy mà buồn.
Khao khát sống và sự đồng cảm của những người đồng cảnh ngộ đã gắn kết họ.
Cùng ngồi bên nhau.
Hưởng chút không khí Tết còn lại, để mai lại tiếp tục hành trình với thuốc, với kim tiêm và với cả những nỗi đau.
Và dù không biết khi nào sẽ được về nhà.
Nhưng còn Tết, còn bên nhau thì còn hy vọng, còn tiếng cười và cả những tiếng hát.
Quay trở lại với những nhân vật trong phóng sự của chúng ta ngày hôm nay.
Đối với những người bị suy thận thì chức năng thận suy giảm rất nhiều.
Chính vì vậy mà họ cũng cần phải có một chế độ dinh dưỡng đặc biệt.
Cụ thể như thế nào? Mời quý vị hãy cùng đến với phần tư vấn sau đây.
Tại Việt Nam, hiện có khoảng 5 triệu người bị suy thận.
Trong đó có khoảng 26.000 người suy thận mạn tính giai đoạn cuối.
Bệnh suy thận có diễn biến rất âm thầm.
Nhiều người khi thấy mệt mỏi đi khám thì mới biết đã bị bệnh.
Trong những ngày Tết, bệnh nhân suy thận cũng cần duy trì chế độ dinh dưỡng và sinh hoạt hợp lý.
Để không gây ra những biến chứng nguy hiểm.
Hạn chế lượng muối nạp vào cơ thể không quá 4 gam một ngày.
Nên hạn chế chất đạm từ thực vật như đậu đỗ, đậu phụ.
Bổ sung chất đạm từ trứng, sữa, thịt, cá.
Uống ít nước, chỉ khoảng 1 lít một ngày.
Hạn chế thức uống có cồn như rượu, bia, thức uống có ga.
Bổ sung các loại rau và các loại trái cây để cung cấp vitamin và khoáng chất.
Giúp bệnh nhân hạn chế những biến chứng nguy hiểm.
Quan trọng nhất là bệnh nhân phải giữ được tinh thần lạc quan.
Sống tích cực để chiến đấu với căn bệnh trong một thời gian dài.
Bây giờ đã đến thời lượng của tiểu mục Có thể bạn quan tâm.
Thưa quý vị, ngày Tết thì không thể thiếu chén rượu đúng không ạ?
Không biết là trong những ngày Tết vừa rồi thì anh Cương anh có phải uống nhiều hay không ạ?
Thực ra trong những ngày Tết thì tôi uống cũng khá nhiều và thực sự là rất là sợ.
Dường như là rượu bia đã trở thành một cái nỗi ám ảnh trong mỗi khi dịp Tết đến xuân về chị Nam ạ.
Vâng, có lẽ là ngày Tết thì chén chú chén anh rồi đi nhà nào cũng phải uống rượu đúng không ạ?
Và sau khi uống rượu thì có những nỗi ám ảnh.
Ví dụ như là ngộ độc rượu này, rồi là tai nạn giao thông như chúng ta đã theo dõi ở phần đầu của chương trình.
Tuy nhiên, rượu thì rõ ràng là điều không thể tránh khỏi trong những ngày Tết.
Chính vì vậy mà có thể bạn quan tâm ngày hôm nay chúng tôi sẽ dành riêng để nói về chủ đề rượu bia ngày Tết.
Và những lưu ý tới quý vị để có được một cái Tết vui nhưng an toàn.
Trước hết mời quý vị và các bạn chúng ta sẽ cùng nhìn lại xem là rượu thì sẽ tác động như thế nào đến cơ thể của con người.
Bia rượu có khả năng làm cho cơ thể mất nước.
Chính điều này dẫn đến tình trạng đau đầu, khô miệng và đưa con người vào trạng thái mệt mỏi, choáng váng, ngủ lịm sau khi say xỉn.
Bên cạnh đó, sau khi đi vào cơ thể thì rượu sẽ được chuyển hóa thành acetaldehyde.
Đây là một chất gây ung thư ở người và đã được chứng minh là có khả năng gây tổn hại đến ADN.
Hậu quả có thể đưa đến xu hướng mắc bệnh Alzheimer, các vấn đề về nội tạng, ung thư gan hoặc là ung thư đường tiêu hóa trên.
Và rượu cũng làm ức chế thần kinh trung ương, phụ thuộc vào nồng độ rượu trong máu.
Ở nồng độ thấp thì rượu có thể an thần, làm giảm lo âu.
Thế nhưng với nồng độ cao hơn thì có thể gây rối loạn tâm thần, mất điều hòa, không tự chủ được hành động.
Và có thể bị hôn mê, ức chế hô hấp, nguy hiểm đến tính mạng khi nồng độ rượu trong máu quá cao.
Vâng, quý vị thấy sao ạ? Có lẽ là ít ai có thể nghĩ rằng rượu thì sẽ có ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe như vậy đúng không ạ?
Và cách tốt nhất để có thể giảm được tác hại của rượu bia mà các bác sĩ khuyên chúng ta đó là hạn chế uống.
Thế nhưng trong những trường hợp mà quý vị bắt buộc phải nâng ly thì sao?
Những điều sau đây mời quý vị hết sức lưu ý. Không nên uống rượu bia khi bụng đói.
Thực phẩm giúp cồn không bị hấp thu nhanh, đồng thời làm giảm acetaldehyde. Có thể ăn lòng trắng trứng gà hoặc trứng vịt bởi chất albumin của lòng trắng trứng sẽ làm kết tủa cồn trong rượu, giảm lượng cồn hấp thu vào máu, bảo vệ niêm mạc dạ dày trước tác động kích thích, sung huyết, loét của lượng cồn có trong rượu. Trước khi uống rượu bia, nên uống một ly sữa, ăn một chút trái cây hoặc uống một muỗng canh dầu ô liu.
Nên uống hai viên 50 mg vitamin B6 kèm theo một viên vitamin B1 sẽ giúp bớt say hơn.
Tuy nhiên, vitamin B6 không nên dùng thường xuyên vì có thể gây biến chứng không tốt.
Khi đang uống rượu.
Uống từ từ, một lượng cồn lớn bất ngờ đổ vào cơ thể trong thời gian ngắn.
Có thể gây tác động nhanh, mạnh tới não bộ, dẫn tới choáng và nhanh say hơn.
Uống thật nhiều nước lọc.
Nước giúp phá vỡ cấu trúc cồn mà tạo ra axit lactic và các loại hóa chất khác.
Gây cản trở sản xuất đường và chất điện phân trong cơ thể.
Không nên uống các loại rượu pha với nước có ga.
Rượu có độ cồn khi gặp ga của nước ngọt sẽ làm cho cồn nhanh chóng lan tỏa khắp toàn thân.
Đồng thời sản sinh ra đại lượng CO2 gây nguy hại cho gan, thận, dạ dày, đường ruột.
Vâng, đó là những lưu ý của chương trình.
Ngày xuân thì việc tụ tập sum họp gia đình, bạn bè.
Khó tránh khỏi chén ra chén vào.
Và một lưu ý hết sức quan trọng tới quý vị để có thể đảm bảo an toàn cho bản thân và người khác.
Đó là khi đã sử dụng chất có nồng độ cồn thì tuyệt đối không được phép lái xe.
Rất nhiều người vi phạm nghĩ rằng uống nhiều rượu bia thì mới có nồng độ cồn vượt quá mức cho phép.
Tuy nhiên, thiết bị đo nồng độ cồn từ hơi thở trong phổi.
Do đó mà người uống ít thì vẫn có thể bị xử phạt lỗi này.
Và trên thực tế thì có những người khai là họ mới chỉ uống chưa quá hai chén rượu.
Hoặc là ít hơn một cốc bia thì vẫn có nồng độ cồn vượt quá so với quy định.
Và với những lưu ý trên thì xin được kính chúc quý vị và các bạn sẽ có một cái Tết thật vui vẻ và an toàn.
Vâng, và trong những phút cuối của chương trình thì xin mời quý vị và các bạn chúng ta sẽ cùng lên đường du xuân.
Cùng khám phá những miền đất mới, những phong tục mới đến từ rất nhiều vùng đất.
Và ngày hôm nay thì điểm đến của chúng ta đó là bản Tả.
Phìn, huyện Sapa của tỉnh Lào Cai.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, trải qua thời gian thì đồng bào người Dao nơi đây thì vẫn lưu giữ được những bản sắc văn hóa dân tộc qua nhiều thế hệ.
Trong đó thì có phong tục làm tiền giấy.
Và chuyến trải nghiệm chào ngày mới ngày hôm nay sẽ khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Chúc quý vị và các bạn sẽ có những chuyến du xuân thật thú vị và ý nghĩa.
Đồng tiền này thì làm vào dịp Tết với năm mới.
Lễ kết hôn và lễ cấp sắc đều phải làm cái đồng tiền này. Anh ơi, anh có thể làm lại cho em xem được không ạ? Vâng, được. Anh biết làm cái này từ bao giờ đấy? Biết.
anh ơi anh có thể làm lại cho em xem được không ạ
anh có làm cái này từ bao giờ đấy

Tăng như chuẩn bị走当的西面了。Bây giờ cũng đến giờ rồi phải đi làm đồ cúng đấy. À, vâng, thế cháu đi cùng bác nhé. Vâng vâng vâng.

Sao tôi mà gì con ta chẳng.
ở đây thì con gái không làm hầu hết là con trai thì ai cũng phải làm

vâng thì cháu đi cùng bác nhé
Để là không được thì mới.